Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, năm 2017 đã kết thúc, các bộ ngành địa phương đã cùng phối hợp xây dựng hệ thống an sinh xã hội cho người dân trên khắp mọi miền đất nước.
Người dân có thêm chỗ dựa đáng tin cậy để chăm lo sức khỏe cũng như có phương án dự phòng về tài chính đảm bảo cho tương lai sau này.
Sau đây, chúng tôi xin điểm lại một số thành tựu đáng chú ý của chính sách an sinh xã hội trong năm 2017. Năm.
Năm 2017, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã bám sát chương trình, kế hoạch công tác và chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp quyết liệt, đồng bộ và hoàn thành vượt mức nhiều chỉ tiêu kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc đạt 13,52 triệu người.
Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 11,72 triệu người.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là 224.000 người.
Đặc biệt, số dân tham gia bảo hiểm y tế là 80 triệu người, đạt tỷ lệ bao phủ khoảng 86% dân số cả nước.
Vượt chỉ tiêu là đến năm 2020.
Nước có 80% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Theo quan sát của tôi, trong năm vừa rồi trên lĩnh vực an sinh xã hội thì chúng ta gặt hái được rất nhiều thành công.
Xét trên lĩnh vực bảo hiểm y tế, chúng ta đã mở rộng cái diện bao phủ bảo hiểm y tế.
Vượt xa cái chỉ tiêu, cái mục tiêu ban đầu chúng ta đã đặt ra.
Bây giờ đã gần 85% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Cái thứ hai nữa là quỹ bảo hiểm y tế đã đảm bảo.
Lợi và mức thụ hưởng cả về mặt chuyên môn kỹ thuật và mặt tài chính.
Đã đóng góp vào cái chỉ số giảm chi tiêu tiền túi từ hộ gia đình cho sử dụng dịch vụ y tế.
Khoảng 40% trước đây, bây giờ còn 30.
Đây là một trong những thành công lớn nhất của chính sách an sinh xã hội trong năm 2000.
Cũng trong năm qua, toàn ngành bảo hiểm xã hội đã thu 290.000 tỷ đồng.
Đạt 102% so với kế hoạch giao.
Giải quyết cho 9,9 triệu lượt.
Người hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội gồm lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng, trợ cấp bảo hiểm xã hội một lần.
Chế độ ốm đau thai sản, dưỡng sức phục hồi sức khỏe.
Bảo hiểm xã hội đã phối hợp với ngành lao động thương binh và xã hội.
Giải quyết cho khoảng 700.000 lượt người hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Cơ quan bảo hiểm xã hội đã giám định khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Cho 160 triệu lượt người có thẻ bảo hiểm y tế.
Và thực hiện thanh toán chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế khoảng 83.000 tỷ đồng.
Ngoài các nhiệm vụ thường xuyên như thu chi giải quyết các chế độ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, thì năm 2017, ngành bảo hiểm xã hội đã đạt được.
Hai thành tựu có ý nghĩa quan trọng trong việc tổ chức thực hiện chính sách.
Những nỗ lực cắt giảm thủ tục hành chính của ngành bảo hiểm xã hội.
Được cộng đồng doanh nghiệp và các tổ chức chuyên ngành trong nước và ngoài nước.
Giá cao. Đến thời điểm năm 2017, ngành bảo hiểm xã hội đã cắt giảm xuống.
Còn 28 thủ tục hành chính. Theo báo cáo môi trường kinh doanh toàn cầu năm 2018.
Vừa được Ngân hàng Thế giới WB công bố, mức độ thuận lợi về môi trường kinh doanh.
Của Việt Nam xếp thứ 68 trên 190 quốc gia và vùng lãnh thổ, tăng 14 bậc.
So với báo cáo năm 2017, trong đó chỉ số nộp thuế bảo hiểm xã hội.
Xếp thứ 86 trên 190. Nếu so với các nước ASEAN 4 và ASEAN 6, Việt Nam đứng thứ tư.
Sau Singapore, Thái Lan và Malaysia.
Trong năm 2017, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã xây dựng và hoàn thiện hệ thống cấp.
Mã số bảo hiểm xã hội để thống nhất mã số sổ bảo hiểm xã hội với mã số thẻ.
Bảo hiểm xã hội cho từng cá nhân, tiến tới sử dụng thẻ bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế điện tử tạo thuận lợi cho người dân giao dịch với bất kỳ cơ quan.
Bảo hiểm xã hội nào trên toàn quốc. Khai trương và đi vào vận hành ổn định.
Hiệu quả cổng thông tin điện tử bảo hiểm xã hội. Đây là điểm truy cập duy nhất.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam trên môi trường Internet, cung cấp đầy đủ thông tin.
Hoạt động, chủ trương chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tiếp nhận các yêu cầu giao dịch điện tử, khai thác thông tin dữ liệu về bảo hiểm.
Xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, v v. Tiếp tục hoàn thiện các hệ thống.
Gồm hệ thống một cửa điện tử tập trung, hệ thống giao dịch bảo hiểm xã hội điện tử.
Để cung cấp các dịch vụ công trực tuyến trên cổng thông tin điện tử của ngành.
Hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế, hệ thống cơ sở dữ liệu hộ gia đình tham gia.
Bảo hiểm y tế. Đến nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã cung cấp được 14 dịch vụ công trực tuyến mức.
Độ 3, mức độ 4, số đăng ký và thực hiện giao dịch điện tử là trên 236.000 đơn vị doanh nghiệp.
Báo cáo chỉ số sẵn sàng cho phát triển và ứng dụng công nghệ thông tin Việt Nam năm 2017.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông đã đánh giá Bảo hiểm xã hội Việt Nam là cơ quan khai thác.
Hiệu quả các dịch vụ công trực tuyến và xếp thứ hai trong bảng xếp hạng chung của các bộ cơ.
Quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ có dịch vụ công. Bên cạnh những thành tựu đạt được trong năm 2017.
Ngay từ đầu năm 2018, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã ban hành nhiều quy.
Định mới quan trọng nhằm hỗ trợ người dân được thụ hưởng chính sách an sinh xã hội.
Của Đảng và Nhà nước. Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với lãnh đạo Bảo hiểm xã hội.
Việt Nam về mục tiêu của ngành trong năm 2018. Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa ông, trong năm 2017, ngành bảo hiểm xã hội đã đạt được một số thành tựu quan trọng trong việc xây dựng hệ thống an sinh xã hội cho người dân. Thưa ông, trong năm 2018 thì mục tiêu của ngành bảo hiểm xã hội là gì?

Nhưng mục tiêu của bảo hiểm y tế là làm sao ấy?
Là để duy trì phát triển ổn định bền vững.
Cái số người tham gia bảo hiểm y tế.
Và đảm bảo cái tính liên tục.
Vừa đảm bảo cái sự cân đối hài hòa của quỹ bảo hiểm y tế.
Nhưng đồng thời cũng là đảm bảo được cái quyền lợi.
Và mang lại quyền lợi nhiều hơn.
Cho người tham gia bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Vấn đề thứ hai.
Là trong lĩnh vực cải cách hành chính.
Thì tiếp tục đẩy mạnh.
Để phấn đấu là giảm cái giờ giao dịch xuống còn 48 giờ.
Để đáp ứng cái yêu cầu hội nhập.
Cũng như là đảm bảo cái giảm giờ làm.
Và giữ vững cái môi trường kinh doanh của Việt Nam.
So với các nước trong khu vực và các nước trên thế giới.
Vấn đề thứ ba là sẽ hoàn thành việc cấp mã số định danh.
Mã số bảo hiểm xã hội cho toàn bộ những người dân.
Ở trên lãnh thổ Việt Nam, đồng bộ hóa.
Để tiến tới sẽ thí điểm thực hiện bước 1.
Của việc cấp thẻ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế điện tử.
Đây là một trong những cái.

Mục tiêu và cũng là kỳ vọng lớn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và cũng là một bước ngoặt.
chúng tôi hy vọng trong năm hai nghìn mười chín
Về vấn đề mà hiện đại hóa.
Cũng như là ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quản lý nghiệp vụ của ngành.
và đến năm hai nghìn mười tám
Chúng tôi đặt ra chỉ tiêu là 100.
Những người lao động sẽ được trực tiếp quản lý.
Sổ bảo hiểm xã hội của mình.
Xin ông cho biết giải pháp để thực hiện những mục tiêu này.
Chúng tôi xác định có 8 cái nhóm giải pháp.
Cái nhóm giải pháp thứ nhất.
Là sẽ tổng kết.
5 năm thực hiện.
Cái nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế giai đoạn 2012 2020.
Cái nhóm giải pháp thứ hai.
Là chỉ đạo bảo hiểm xã hội các tỉnh.
Tăng cường cái công tác thu.
Và phát triển.
Cái bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Trong đó chú trọng tới.
Phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đưa cái số lượng.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Vượt cái ngưỡng 300.000 người.
Phát triển bảo hiểm y tế để đảm bảo tính bền vững.
Trong đó lưu ý đấy.
Việc phát triển bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Để đảm bảo tính chia sẻ.
Tính cộng đồng ngay trong thành viên mỗi gia đình.
cái nhóm giải pháp thứ ba
Ba, đấy là tăng cường cái công tác thanh tra chuyên ngành.
Nhóm giải pháp thứ tư.
Là tiếp tục đổi mới cái phương thức.
Phục vụ, phương thức thu.
Theo hướng là hiện đại hóa.
Cái nhóm giải pháp thứ năm.
Đổi mới cái mô hình, cái cách thu.
Làm sao mà để cho.
Nó đơn giản và thuận tiện hơn.
Nhóm giải pháp thứ.
Sáu, đấy là tập trung nâng cao.
Cái năng lực quản lý.
Đối với hệ thống cũng như là năng lực của đội ngũ.
Cán bộ công chức viên chức của ngành bảo hiểm xã hội.
Nhóm giải pháp thứ bảy.
Là tiếp tục duy trì và đẩy mạnh hơn nữa.
Cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Để mà hoàn thành cái mục tiêu xây dựng.
Cái chính phủ điện tử.
Theo cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời là khẩn trương.
Để mà có thể điện tử hóa.
Cái việc mà sử dụng thẻ.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Theo đúng cái tinh thần.
Quy định của luật bảo hiểm xã hội.
Cũng như là nghị quyết Quốc hội và chỉ đạo của Chính phủ.
Nhóm giải pháp thứ 8.
Là đẩy mạnh cái công tác truyền thông.
Công tác tuyên truyền.
Với những cái hình thức rất là đổi mới.
Phù hợp với từng nhóm đối tượng đích.
Với từng vùng, từng miền dân cư.
Hy vọng rằng là với những giải pháp.
Đồng bộ như thế thì kết quả.
Mà chúng tôi đặt ra.
cái mục tiêu đặt ra trong năm hai nghìn mười chín
Nó sẽ đạt được.
Và sẽ được ghi nhận.
Xin cảm ơn ông.
Với mục tiêu và giải pháp.
Từ phía Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Hy vọng trong năm 2018 sẽ có thêm.
Nhiều chính sách tiến bộ được ban hành.
Tăng cường phúc lợi xã hội.
Giảm được nỗi lo cho người dân.
Khi đi thăm khám sức khỏe và khi về già.
Chương trình Điểm tựa tương lai đến đây xin được kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.